Chính phủ vừa ban hành nghị định về cơ chế chính sách hỗ trợ sản xuất nông nghiệp.
Để khôi phục lại sản xuất tại những vùng bị thiệt hại do thiên tai dịch bệnh.
Theo nghị định, hộ nông dân, người nuôi trồng thủy sản, diêm dân, chủ trang trại, gia trại, tổ hợp tác.
Hợp tác xã sản xuất trong lĩnh vực trồng trọt lâm nghiệp, chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản và sản xuất muối.
Hộ sản xuất bị thiệt hại trực tiếp do thiên tai dịch bệnh theo quy định thì sẽ được.
Mức hỗ trợ cao nhất đối với cây trồng là 30 triệu đồng một hectare, sản xuất lâm nghiệp là 20 triệu đồng một hectare.
Nuôi thủy hải sản 60 triệu đồng một hectare.
Nhà nước hỗ trợ trực tiếp cho các hộ sản xuất có gia súc, gia cầm phải tiêu hủy bắt buộc do mắc dịch bệnh.
Hoặc trong vùng có dịch bắt buộc phải tiêu hủy.
Với mức hỗ trợ 38.000 đồng hơi đối với lợn, hỗ trợ 45.000 đồng một kg hơi đối với trâu, bò, dê, cừu, hươu nai.
Hỗ trợ 35.000 đồng một con gia cầm.
Đối với sản xuất muối, nhà nước hỗ trợ 1.500.000 đồng một hectare.
Diện tích sản xuất muối bị thiệt hại trên 70%, thiệt hại từ 30 tới 70% được hỗ trợ 1 triệu đồng một hectare.
Nghị định quy định rõ thực hiện hỗ trợ kịp thời, trực tiếp bằng tiền hoặc bằng giống cây con hiện vật.
Giống cây con hiện vật hỗ trợ phải đảm bảo chất lượng, phù hợp với điều kiện sinh thái và thực tế của địa phương.
Việc hỗ trợ phải công khai minh bạch, đúng mức và đúng đối tượng.
Trường hợp hỗ trợ bằng hiện vật, mức hỗ trợ được quy định tương đương hỗ trợ bằng tiền theo giá trị tại thời điểm hỗ trợ.
Trong trường hợp có nhiều cơ chế chính sách hỗ trợ cùng một nội dung, hộ sản xuất chỉ được nhận hỗ trợ một chính sách phù hợp nhất.